Thông tin từ Ủy ban Nhân dân xã Tam Giang Đông, huyện Nam Căn cho biết, trên địa bàn ấp Mai Vinh và ấp Hố Gùi thuộc xã Tam Giang Đông vừa liên tiếp xảy ra hai vụ sạt lở đất ven sông.
Như vậy là chỉ trong ít ngày vừa qua thì trên địa bàn huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau đã xảy ra 3 vụ sạt lở đất, gây thiệt hại hơn 1 tỷ đồng. Vào 9 giờ 25 phút ngày 11 tháng 7, tại ấp Hố Gùi, xã Tam Giang Đông đã xảy ra một vụ sạt lở đất cạnh tuyến Hố Gùi với diện tích 20 m2. Trước đó vào khoảng 1 giờ ngày 11 tháng 7, vụ sạt lở đất tại ấp Mai Vinh, xã Tam Giang Đông đã khiến nhà của ông Hồ Thắng Lợi bị thiệt hại hoàn toàn. Theo đo đạc của ngành
Thiệt hại do tình trạng sạt lở đất ven sông trong mùa mưa bão. Với đặc thù của người dân địa phương là sinh sống tập trung ven sông, chạy dọc theo các tuyến kênh, nên mỗi khi vào mùa mưa bão khắc nghiệt thì mức độ thiệt hại là rất lớn.